Là bởi ngay lúc này cách biên giới phía bắc của nước ta khoảng 100 km.
Đang tồn tại một khối không khí lạnh khá mạnh và đêm nay nó sẽ tràn xuống.
Tác động trước tiên đến khu vực các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng và cả Lạng Sơn.
Từ 4 đến 7 giờ sáng, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Trung Du.
Và các tỉnh vùng đồng bằng Bắc Bộ, trong đó bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Di chuyển đến đâu khí lạnh sẽ gây mưa và làm cho nền nhiệt các tỉnh miền Bắc giảm tới đó.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ là mức nhiệt trước 10 giờ sáng, phổ biến trong khoảng từ 22 đến 24 độ.
Sau đó nền nhiệt sẽ giảm nhanh và càng về chiều thì trời sẽ chuyển rét.
Với nhiệt độ chỉ khoảng từ 19 đến 20 độ. Riêng khu vực vùng núi thì nhiệt độ sẽ thấp hơn.
Không khí lạnh phải vượt qua dãy Hoàng Liên Sơn mới tác động sang được khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Vì thế mà trong ngày mai, mưa chỉ xuất hiện ở phần phía đông của tỉnh Lào Cai.
Khu vực Yên Bái và cả khu vực Hòa Bình.
Còn đối với các tỉnh Lai Châu.
Điện Biên và Sơn La trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục giữ ở mức cao trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Với các tỉnh miền Trung, dự báo khoảng sáng ngày mai, gió mùa đông bắc sẽ tràn xuống hai tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Sẽ là những vùng chịu tác động sớm nhất của không khí lạnh.
Nên ngay từ sáng mai tại đây sẽ chuyển nhiều mây và có mưa rông.
Đến trưa và chiều mai thì vùng mưa sẽ mở rộng hơn xuống cả khu vực Hà Tĩnh.
Và có khả năng xuất hiện cả ở khu vực phía bắc của tỉnh Quảng Bình.
Và cũng giống như các tỉnh miền Bắc, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Sẽ giảm xuống còn khoảng từ 23 đến 24 độ, trời chuyển lạnh về trưa và chiều, chuyển rét vào tối và đêm mai.
Còn đối với Quảng Bình, Quảng Trị, nền nhiệt cao nhất ngày mai cũng giảm xuống còn khoảng từ 25 đến 26 độ.
Những cơn mưa trái mùa cũng đang có dấu hiệu xuất hiện tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Là do nhiễu động trong đới gió đông dịch chuyển từ ngoài biển vào.
Dự báo chiều và tối mai nó sẽ gây mưa rông rải rác cho khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực các tỉnh thành của Nam Bộ. Đồng thời cũng khiến cho nền nhiệt ngày mai.
Ở cả hai khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến mức nhiệt từ 31 đến 33 độ.
Còn đối với các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ giảm thấp xuống dưới 35 độ.
Và nắng nóng chỉ còn xuất hiện cục bộ một vài nơi ở các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ sáng sớm ngày mai.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Sẽ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8 khiến cho biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.